Đại Nam. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an Thành phố Hồ Chí Minh sẽ áp giải bà đến tạm giam tại trại T30 của Công an Thành phố Hồ Chí Minh đóng ở huyện Củ Chi. Đáng chú ý, nội dung bài viết còn có đoạn thể hiện rất rõ sự cầu thị và hợp tác của CEO Nguyễn Phương Hằng.
Tại thời điểm PC01 xác minh các đơn thư tố cáo, bà Hằng không hợp tác, coi thường pháp luật.
Nhưng sau khi bị khởi tố bắt tạm giam từ chiều 24 tháng 3 đến nay, bà Hằng có thái độ hợp tác tốt hơn.
Cũng theo cơ quan cảnh sát điều tra, bà Hằng bị tạm giam 3 tháng để phục vụ công tác điều tra về tội.
Lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân, theo Điều 331 Bộ Luật Hình sự.
Nguồn tin cho biết thêm, các đơn thư tố cáo của bà Nguyễn Phương Hằng của nhiều nghệ sĩ, cá nhân do Công an tỉnh Bình Dương đang thụ lý.
Sẽ được chuyển giao cho phòng PC01 Công an tp Hồ Chí Minh điều tra. Đây được xem là tình tiết xem xét lượng hình lúc đưa vụ án ra xét xử.
Hiện trên mạng xã hội đã lan truyền thông tin bà Nguyễn Phương Hằng đã được thả về và chỉ bị phạt hành chính.
Phía công an tp Hồ Chí Minh khẳng định đó là tin đồn sai sự thật. Bà Hằng đang bị tạm giam và công an đang mở rộng điều tra về các hành vi có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Nhiều khán giả cho rằng có lẽ những câu nói cay nghiệt, đả kích cá nhân của Nguyễn Phương Hằng gây sôi sục mạng xã hội vận vào chính cuộc đời của nữ CEO sâu sắc này.
Trong vô số lần livestream công kích các cá nhân, bà Nguyễn Phương Hằng thường có những câu nói cay nghiệt, mắng nhiếc, xúc phạm người khác.
Những câu nói này được xem như một thứ gia vị khiến cho mỗi buổi livestream của bà Hằng có giai đoạn trở thành một hiện tượng mạng xã hội, kéo hàng trăm ngàn lượt xem trực tiếp.
Tuy nhiên, có không ít những câu nói giờ đây lại ứng với chính con người bà Hằng, chẳng hạn như đừng thấy hoa nở mà ngỡ xuân về, khi hết phước thì cuộc đời đổ như domino.
Những câu nói của bà Hằng được netizen tổng hợp lại. Đừng thấy hoa nở mà ngỡ xuân về, đừng thấy hào quang mà tưởng vinh quang, ngu nhất mà tưởng mình khôn nhì, người trong cuộc mới hiểu người trong kẹt.
Thần điêu đại bịp. Khi hết phước thì cuộc đời đổ như domino, phải biết chân lý ở đâu, đừng để bị đưa vào chân tường. Tiền án tiền sự nhiều hơn tiền mặt. Không sớm thì chiều, không mai thì một. Đừng có mượn đạo tạo đời.
Không những vậy, không hổ danh là CEO sở hữu nghìn tỷ, trong những buổi livestream của bà Nguyễn Phương Hằng được tổ chức với sự hậu thuẫn của một ekip hùng hậu gồm nhiều thư ký, trợ lý, MC và một nhóm kỹ thuật.
Buổi livestream triệu view của bà Nguyễn Phương Hằng có gì đặc biệt?
Trong thời gian qua.
Bà Hằng khá nổi tiếng với một chuỗi buổi livestream được thực hiện liên tục từ tháng 3 năm 2021.
Đó là các vụ livestream liên quan đến việc tố giác ông Võ Hoàng Yên cùng đồng phạm có hành vi lừa đảo và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Ngoài ra còn một chuỗi 7 buổi livestream được bà Nguyễn Phương Hằng thực hiện trong khoảng thời gian từ ngày 16 tháng 5 đến ngày 9 tháng 10 năm 2021.
Không chỉ vậy, trong nửa cuối năm 2021, bà Hằng đã liên tục tổ chức các buổi livestream với mục đích tố cáo nhiều nghệ sĩ trong làng giải trí Việt có hành vi ăn chặn tiền từ thiện.
Những người bị bà Hằng chỉ mặt đọc tên toàn là những gương mặt hạng A trên thị trường giải trí như danh hài Hoài Linh, vợ chồng cầu thủ Công Vinh, ca sĩ Thủy Tiên, MC Trấn Thành, ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng, Việt Hương, Hồng Vân, Trịnh Kim Chi.
Đáng chú ý, các buổi livestream của bà Nguyễn Phương Hằng được tổ chức với sự hậu thuẫn của một ekip hùng hậu gồm nhiều thư ký, trợ lý MC và một nhóm kỹ thuật.
Như báo điện tử Vietnamnet thông tin và phân tích rất sát trong chuyên mục Công nghệ cho biết.
Những người này liên tục hỗ trợ bà Hằng trong việc tìm kiếm thông tin, thông báo về các buổi livestream, phụ trách âm thanh, ánh sáng và màn hình trình chiếu trên máy tính.
Việc tổng hợp các hình ảnh với những bình luận của người dùng mạng xã hội, sau đó in ra cũng được thư ký của bà Hằng phụ trách.
Để đảm bảo chất lượng cho các buổi livestream, bà chủ khu du lịch Đại Nam cũng không ngại tốn kém khi chi tiền để sở hữu những thiết bị xịn sò nhất.
Đầu tiên đó là một cặp micro VideoMic NTG của thương hiệu Rode.
Đây là loại micro được sử dụng bởi rất nhiều nhà sáng tạo nội dung trên thế giới.
Bài viết này của Vietnamnet còn tính cả được chi tiết những công nghệ, thậm chí tìm ra được giá cả của những bộ đồ livestream vô cùng đắt tiền và chuyên nghiệp.
Cụ thể, giá của một chiếc micro loại này trên thị trường hiện nay khoảng 6,5 triệu đồng.
Với hai cặp micro chính, số tiền mà bà Hằng phải đầu tư là 13 triệu đồng.
Để dự phòng cặp micro chính gặp vấn đề, ekip của bà Hằng còn sử dụng thêm một bộ micro Saramonic Blink 500 Pro cài đặt trên ve áo.
Thiết bị này cũng có giá thị trường vào khoảng 6,5 triệu đồng.
Micro phụ được cài trên ve áo trong mỗi buổi livestream. Đây là sản phẩm nằm trong bộ micro Saramonic Blink 500 Pro.
Ngoài ra, nếu quan sát kỹ, cộng đồng mạng còn phát hiện ra phương án micro dự phòng thứ ba được đặt trên bàn.
Do nằm ở vị trí khá khuất, nhiều người cho rằng thiết bị này là bộ micro UWP D11 của Sony với giá bán 15,8 triệu đồng.
Micro phụ thứ ba được đặt trên bàn, kế bên micro chính.
còn bộ đồ này
Còn bộ đồ này nhiều khả năng là bộ micro UWP D11 của Sony với giá bán 15,8 triệu đồng.
Như vậy, chỉ tính riêng bộ phụ kiện micro được bà Hằng dùng để livestream, tổng số tiền đầu tư đã lên tới 35,3 triệu đồng.
Với hệ thống ghi hình, ekip của bà Hằng sử dụng nhiều chiếc điện thoại thông minh kết hợp với chân máy và được đặt ở các góc khác nhau.
Ngoài ra còn có cả sự hỗ trợ của hệ thống xử lý âm thanh, ánh sáng.
Với mỗi thiết bị, ekip luôn chuẩn bị từ 3 phương án trở lên để đảm bảo việc ghi hình không bị gián đoạn.
Sự chuẩn bị kỹ lưỡng cùng một ekip hùng hậu đã góp phần tạo nên tiếng vang lớn về mức độ ảnh hưởng của các buổi livestream do bà Nguyễn Phương Hằng tổ chức.
Người phụ nữ này đã đạt kỷ lục livestream của Việt Nam vào thời điểm tháng 5 năm 2015 khi có tới hơn 230.000 người xem trực tiếp trên Facebook.
Kỷ lục chỉ được phá bỏ vào tháng 8 năm 2021 bởi Lộc Phu Hồ, một hiện tượng mạng đặc biệt khác.
Tuy vậy, dù liên tục đưa ra lời tố cáo nhằm vào một loạt giới văn nghệ sĩ, bà chủ khu du lịch Đại Nam không đưa ra được bất cứ bằng chứng nào để củng cố cho lập luận của mình.
Đó cũng là lý do xuất hiện nhiều đơn tố cáo được các nghệ sĩ gửi đến cơ quan chức năng về hành vi vu khống, làm nhục người khác, đưa hoặc sử dụng trái phép thông tin của bà Nguyễn Phương Hằng trên mạng xã hội.
Một điều nữa khiến dân tình rất muốn xem và xem lâu video của CEO Nguyễn Phương Hằng, vì trong thời gian livestream hay cả trên trang Facebook cá nhân.
Không ít người đã soi ra tài sản cực khủng của Nguyễn Phương Hằng.
Bà Hằng cho biết tài sản của vợ chồng bà là kim cương và sổ đỏ, được tính bằng ký là chuyện thường, chưa kể đến các siêu xe lên đến 40-50 tỷ đồng một chiếc.
Bà chủ Đại Nam được chồng rất yêu chiều. Trong tiệc sinh nhật vào đầu năm 2020, ông Dũng tuyên bố tặng bà Hằng siêu xe 40 tỷ đồng.
Cách đó không lâu, ông Dũng từng tặng bà Hằng đôi hoa tai kim cương có giá 65 tỷ đồng.
Theo Đời sống và Pháp luật, cặp hoa tai này đã được ông Dũng Lò Vôi đặt từ một tiệm kim hoàn nổi tiếng tại Singapore, chế tác theo kiểu mẫu riêng để tặng vợ.
Đặc điểm của đôi hoa tai trị giá 3 triệu đô này là hai viên kim cương lớn, mỗi viên nặng 9 carat.
Phía trên hai viên kim cương lớn còn có hai viên kim cương nhỏ và một số viên kim cương ở xung quanh.
Ông Dũng cũng gây chấn động khi treo thưởng 100 tỷ đồng để chứng minh vợ mình trong sạch trong một vụ tai tiếng năm 2013, khi có tin đồn bà Hằng mang tài sản của chồng đi thế chấp.
Là một phụ nữ xinh đẹp, mê hột xoàn, thích xe đẹp và đồ hiệu, nhưng bà cũng là một người rất tự lập, nỗ lực.
Bà Hằng từng chia sẻ quan điểm của mình trên báo giới.
Tôi không phải là người phụ nữ thích xài tiền đàn ông. Những thứ tôi thích thì tôi phải ráng làm ra để được hưởng. Không sống nhờ vào ai, kể cả là chồng mình.
Ông Dũng bà Hằng không chỉ nổi tiếng bởi sự giàu có mà còn bởi các hoạt động từ thiện.
Vợ chồng bà Hằng đã sáng lập nên quỹ tử thiện Hằng Hữu vào năm 2016.
Bà Hằng giữ chức vụ giám đốc điều hành tại đây.
Rõ ràng mạng xã hội là nơi chia sẻ thông tin ở gần như tất cả các lĩnh vực trong xã hội.
Bất cứ lúc nào, bất cứ nơi đâu, cá nhân, tổ chức có thể truy cập để thực hiện quyền tự do ngôn luận chính đáng của mình.
Tuy nhiên, việc phát ngôn bừa bãi, đăng nội dung phản cảm, sai sự thật, ảnh hưởng tới người khác sẽ gây ra những hậu quả, hệ lụy vô cùng nguy hiểm.
Việc bà Hằng đến thời điểm hiện tại đã phối hợp với cơ quan chức năng là tín hiệu đáng mừng, cho thấy giới hạn tự do phát ngôn.
Bởi vậy, phát ngôn sao cho chuẩn mực là một trong những điều đáng lưu tâm, bởi đôi khi hành vi nhỏ, hậu quả lớn. Những video của bà Phương Hằng đã khiến dư luận xôn xao trong suốt một thời gian dài khi động chạm đến rất nhiều vấn đề nóng với những ngôn từ gây ảnh hưởng đến những nhân vật được nói đến và những thông tin chưa được kiểm chứng. Và những đội ngũ đang đứng đằng sau hỗ trợ bà thực hiện những hành vi này cũng ít nhiều bị ảnh hưởng sau khi CEO Đại Nam bị khởi tố bắt tạm giam. Vụ việc vẫn đang trong quá trình điều tra làm rõ và sau khi xem xét cụ thể vai trò của đội ngũ hỗ trợ bà Phương Hằng.
Những hành vi có yếu tố đồng phạm cũng sẽ phải chịu hình phạt trước pháp luật.
Những thông tin tiếp theo về quá trình điều tra vụ việc này sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Nếu đây là tin tức bạn đang quan tâm, đừng quên đăng ký kênh và bật chuông thông báo để tiếp tục theo dõi.
Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.